Các website giả mạo thường yêu cầu người dùng cung cấp nhiều thông tin cá nhân nhằm đánh cắp dữ liệu cá nhân.
Một số trường hợp, ngay khi người dùng truy cập các website này sẽ xuất hiện những cảnh báo, đe dọa hoặc các chương trình trúng thưởng hấp dẫn với nhiều phần quà có giá trị để đánh lừa và dụ dỗ người dùng.
Điều hướng truy cập đến những website không an toàn khác có chứa mã độc.
Khi đăng nhập những trang web mà yêu cầu đăng nhập thì chúng ta phải kiểm tra xem đây có phải là trang web chính chủ không, hay là đây là những nội dung gì.
Nếu mà chỉ là một trang web để lấy thông tin thôi thì chúng ta không nên điền, chắc chắn là không nên điền vào.
Tại vì những cái trang web này sẽ lấy thông tin về đăng nhập những tài khoản ngân hàng, số chứng minh thư nhân dân hay là những thông tin liên quan đến phúc lợi xã hội khác.
Hiện nhóm ngành tài chính ngân hàng đang là mục tiêu hàng đầu của các cuộc tấn công lừa đảo bằng website giả mạo.
Sau đó là ngành bán lẻ thương mại và giả mạo cơ quan chức năng.
Các trang web lừa đảo hầu hết là giả mạo các sàn thương mại điện tử.
Nổi tiếng như Tiki, Shopee, Sendo.
Vì vậy, người dùng cần nâng cao nhận thức và hiểu biết của mình về các kỹ năng an toàn trên không gian mạng.
Xem được những cái nguồn gốc của trang web này có thật sự là do những cái tin nhắn này là có phải do phần mềm mình sử dụng gửi đến hay không.
Hay là chỉ là một số lạ thôi.
Thì chúng ta đặc biệt là không nên ấn vào những đường link từ số lạ.
Ngoài những lời khuyên trên thì khi mà chúng ta sử dụng những trình duyệt trên máy tính.
Chúng ta có thể cài thêm những tool.
Hỗ trợ để có thể xác minh được đây có phải là một đường link độc hại hay không.
Thì những tool này sẽ luôn được update hàng ngày và phát hiện ra.
Để tránh trở thành nạn nhân của lừa đảo trực tuyến.
Trung tâm Giám sát An toàn không gian mạng Việt Nam khuyến cáo người dân cảnh giác.
Không truy cập vào các trang web đã được cảnh báo.
Luôn xác minh kỹ thông tin trước khi thực hiện bất kỳ giao dịch chuyển tiền.
Hay cung cấp thông tin cá nhân nào qua mạng.
Nếu phát hiện website lừa đảo.
Hãy báo cáo cho nhà cung cấp dịch vụ trực tuyến hoặc cơ quan chức năng có thẩm quyền.
Tối qua, một vụ cháy đã bất ngờ xảy ra tại một cửa hàng kinh doanh các thiết bị điện tử.
Có chi nhánh tại đường Lê Văn Thọ, phường 11, quận Gò Vấp, tp Hcm.
Nhiều tài sản có giá trị bị thiêu dụi hoàn toàn.
Theo thông tin ban đầu thì vào khoảng 19 h ngày 28 tháng 4.
Người dân sống trên đường Lê Văn Thọ, phường 11, quận Gò Vấp ngửi thấy mùi khét nặng.
Kèm theo khói đen nghi ngút bao phủ.
Ngay sau đó thấy lửa cháy bùng lên tại cửa hàng điện tử 140 đường Lê Văn Thọ.
Nhiều nhân viên trong cửa hàng đã nhanh chóng đẩy tài sản có giá trị ra bên ngoài.
Đồng thời dùng bình chữa cháy mini để dập lửa.
Nhưng do trong cửa hàng có nhiều vật chất dễ cháy.
Nên ngọn lửa tiếp tục bùng cháy dữ dội.
Nhận tin báo, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Gò Vấp.
Đã điều động nhiều xe chữa cháy cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ nhanh chóng đến hiện trường để dập lửa. Khoảng 45 phút sau, đám cháy cơ bản được khống chế. Rất may tất cả nhân viên cửa hàng đã kịp thời thoát khỏi đám cháy nên không có thương vong về người. Tuy nhiên, nhiều tài sản có giá trị trong cửa hàng.
Đã bị thiêu rụi. Được biết là cửa hàng này là chi nhánh của doanh nghiệp chuyên kinh doanh các mặt hàng là thiết bị điện tử.
Như điện thoại di động, máy tính bảng, máy tính xách tay. Nguyên nhân của vụ cháy đang được điều tra làm rõ.
Đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã số 21 ngày 18 tháng 4 năm 2020 đối với đối tượng Nguyễn Thế Anh, sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại số nhà 77 Trần Xuân Soạn.
Phường Đông Thọ, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa về tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc.
Theo điều 322 Bộ luật hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2015.
Người phạm tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc có thể bị phạt tù từ 1 năm đến 10 năm.
Bị phạt tiền từ 20 triệu đồng đến 300 triệu đồng.
Hoặc tịch thu một phần hoặc toàn bộ tài sản tùy theo tính chất mức độ phạm tội.
Còn về tội đánh bạc, Công an thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã số 06 ngày 11 tháng 3 năm 2020.
Đối với đối tượng Trần Văn Dũng, sinh năm 1978, hộ khẩu thường trú tại số nhà 31 ngõ 84 tổ 17.
Phường Tân Thịnh, thành phố Hòa Bình, tỉnh Hòa Bình.
Cũng phạm tội đánh bạc và phải nhận quyết định truy nã số 04 ngày 12 tháng 5 năm 2000.
Của công an huyện Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa là đối tượng Lê Văn Bảy, sinh năm 1990.
Hộ khẩu thường trú tại xã Hoàng Phụ.
Huyện Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Nguyễn Văn Trường, sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại thôn Quảng Bình, xã Hà Long.
Huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa, bị công an huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa ra quyết định truy nã số 01.
Ngày 28 tháng 12 năm 2023, cũng về tội đánh bạc.
Theo điều 321 Bộ luật hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2015.
Người phạm tội đánh bạc có thể bị phạt cải tạo không giam giữ đến 3 năm.
Hoặc phạt tù từ 6 tháng đến 7 năm.
Bị phạt tiền từ 10 triệu đồng đến 100 triệu đồng tùy theo tính chất mức độ phạm tội.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 và 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động.
Bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.